Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tiếp tục thông tin về vụ bắt cóc tại Thái Bình.
Sau gần 2 giờ căng thẳng, với sự mưu trí khôn khéo dũng cảm, các lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 công an tỉnh và công an thành phố Thái Bình đã hoàn tất việc giải cứu an toàn.
Một nữ sinh bị đối tượng lạ bắt làm con tin ngay trong khuôn viên trường Cao đẳng Y tế Thái Bình.
Khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 4 năm 2016, khi trường Cao đẳng Y Dược Thái Bình thuộc phường Quang Trung.
Thành phố Thái Bình đang trong giờ học thì bất ngờ có một đối tượng mặc trang phục Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đem theo một ba lô, một căn xăng đến gặp bảo vệ, yêu cầu được gặp chị Đỗ Thị Thanh Hoài, sinh năm 1996.
Chú tại thôn Vô Hồi Đông, xã Thụy Thanh, huyện Thái Thụy, hiện là sinh viên đang học tại trường.
Bảo vệ giải thích và yêu cầu đối tượng ra quán uống nước để đợi bạn.
Sau đó đối tượng đi ra cổng và bất ngờ dùng hai con dao nhọn khống chế, bắt giữ chị Đinh Thị Thêu, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Thanh Lâm, xã Đông Minh, huyện Tiền Hải, là học viên lớp K8 trường Cao đẳng Y Dược Thái Bình đang có mặt ở đó.
Đối tượng kéo chị Thêu vào sân trường dãy nhà AB, dùng căn xăng mang theo đổ lên người mình và chị Thêu.
Tay trái cầm dao nhọn kề vào cổ chị Thêu, tay phải cầm bật lửa khống chế, yêu cầu được gặp chị Đỗ Thị Thanh Hoài.
Ngay sau khi nhận được tin báo của nhà trường, lãnh đạo công an tỉnh đã trực tiếp đến hiện trường chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát 113, cảnh sát cơ động và công an thành phố Thái Bình phối hợp lực lượng quân sự vận động thuyết phục.
Đồng thời triển khai phương án tiếp cận, khống chế bắt giữ đối tượng, giải cứu con tin.
Sau gần 2 giờ tích cực vận động, thuyết phục nhưng đối tượng không chấp hành.
Đến 11 giờ 45 phút, lực lượng trinh sát đã tiếp cận dùng võ thuật, mưu trí, khống chế được đối tượng, giải cứu chị Thêu an toàn.
Quá trình bắt giữ, khống chế, đối tượng đã dùng dao tự đâm vào ngực trái của mình gây thương tích.
Ngay sau đó, đối tượng đã được đưa đi cấp cứu kịp thời tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Thông tin ban đầu, đối tượng gây án là Nguyễn Văn Đức, sinh năm 1995.
Chú tại thôn Sân Phố, xã Thái Phúc, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Hiện công an thành phố Thái Bình đang điều tra làm rõ vụ án theo quy định của pháp luật.